Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay chỉ riêng vùng núi các tỉnh thành Bắc Bộ là có mưa vài nơi.
Còn lại hầu khắp phổ biến là ít mưa.
Ngày mai còn nắng nhiều với mức nhiệt độ ngày đêm là 24 ba mươi sáu độ.
Có nơi vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng khá gay gắt.
Tại khu vực Trung Bộ thì dưới tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Phú Yên tiếp tục có nắng nóng diện rộng.
Có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Thậm chí vùng núi phía Tây có thể lên đến trên 39 độ, cực kỳ gay gắt.
Cùng với độ ẩm ban trưa giảm thấp chỉ ở mức là 50 đến 60%.
Nguy cơ cháy rừng ở mức cao, vì vậy người dân cần hết sức cảnh giác.
Hạn chế không đốt rơm rạ và lá khô.
Riêng phần từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì mức nhiệt dễ chịu hơn.
Trưa chiều chỉ ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Lùi sâu hơn về phía nam.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Dưới tác động của đới gió Tây Nam có mưa rải rác về lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra với lượng mưa khá.
Còn vào thời điểm ban ngày, trời nắng với nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và 31 ba mươi bốn độ tại khu vực Nam Bộ.
Đến với Biển Đông.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ là từ 26 đến 33 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức 4 đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ là từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Mây thay đổi.
Đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ từ hai mươi bảy đến ba mươi bảy độ